Công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật cho nhân dân khu vực biên giới biển và hải đảo.
Luôn được cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng tỉnh Bình Định xác định là nhiệm vụ trọng tâm.
Đây là hoạt động thiết thực giúp các ngư dân thực hiện tốt đường lối, chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, nắm rõ quy chế về quản lý bảo vệ tài nguyên biên giới biển.
Đồng thời giúp bà con phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Những ngày gần đây, khu vực cầu tàu của xã đảo Nhơn Châu, thành phố Quy Nhơn vừa có thêm.
Một công trình mới thu hút sự chú ý của người dân trên đảo, đó là bảng tuyên truyền phổ biến.
Nghị định số 71 của Chính phủ về quản lý hoạt động của người phương tiện trong khu vực biên giới.
Biển nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam. Đây là công trình thanh niên do chi đoàn đồn biên phòng.
Nhơn Châu phối hợp với đơn vị kết nghĩa thực hiện, được sự phổ biến tuyên truyền của bộ đội biên phòng.
Ngư dân ở đây đã nghiêm túc chấp hành theo chủ trương của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Không còn hiện tượng sử dụng chất nổ, thuốc mê để đánh bắt hải sản trái phép.
Người dân tích cực tố giác các trường hợp tàu vi phạm để cơ quan chức năng xử lý.
Góp phần bảo vệ nguồn lợi thủy sản của địa phương. Là cái mối quan hệ đoàn kết quân dân trên đảo rất là thắt chặt. Và hình ảnh của anh bộ đội, cụ Hồ cũng như anh chiến sĩ biên phòng, người dân người ta đặt khắc sâu là trong các cái cơn mà triều cường bão lụt lớn thì chúng tôi chính là chúng tôi sử dụng cái lực lượng.
Cứu nạn cũng như là vấn đề thiên tai. Trong những năm gần đây thì tình hình an ninh quốc gia cũng như là trật tự an toàn xã hội ở địa bàn này hết sức là tốt. Không chỉ tại xã đảo Nhơn Châu, công tác triển khai tuyên truyền pháp luật cho nhân dân trên toàn tỉnh Bình Định.
Cũng được tăng cường triển khai, đặc biệt là các địa bàn trọng điểm như cảng cá Quy Nhơn, cảng cá Đề Gi.
Hay xã Tam Quan Nam.
Qua cái buổi kiến thức này, truyền thông này tôi cũng nhận được một ít kiến thức.
Tôi sẽ về tôi tuyên truyền cho người thân, con cháu và những bạn bè gần xa ở trong thôn, trong xóm tôi.
Là không có khi đi đánh bắt hải sản thì không có nên vi phạm lãnh hải nước ngoài.
Cái thứ nhất là nó thiệt hại về con người, cái thứ hai nữa là nó thiệt hại về cái kinh tế của gia đình và của xã hội.
Thông qua cái hình thức là tuyên truyền tập trung cho bà con.
Nhân dân, nhất là ngư dân tham gia đánh bắt xa bờ trên địa bàn của tỉnh.
Với cái mục đích là để bà con hiểu rõ, nhận thức đúng, đủ về pháp luật, nhất là pháp luật về biển.
Trên cơ sở đó là vừa phát triển kinh tế gia đình, góp phần phát triển kinh tế địa phương.
Đồng thời là tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo và khẳng định cái chủ quyền của biển.
Hiệu quả của công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật của Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định.
Là những chiến công thầm lặng góp phần giữ vững thế trận lòng dân, an ninh tuyến biển của Bình Định nói riêng và cả nước nói chung.